Còn vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay, trên cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương thuộc địa bàn huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Cũng đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông liên tiếp khiến hai người tử vong và ít nhất ba người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt để ghi nhận lại vụ việc này.

Vụ tai nạn làm phụ xe khách Nguyễn Hoàng Vũ, quê Vĩnh Long tử vong.
Tôi thì đang còn ngồi trên xe, thì đang chuẩn bị kiểm tra xe. Nó ở dưới bắt đầu nó không biết chất buồn ngủ. Xe nào? Xe Mai Thảo á, chắc nó buồn ngủ. Nó quất vô cái đít xe tôi, xe tôi đẩy lên tới trên đây. Rồi khoảng tầm 10-15 phút sau á thì thằng Kim Cương nó mới chạy nhanh quá, nhanh quá bắt đầu nó xử lý không kịp, nó mới đẩy thằng này nè, đẩy này vô đây rồi nó luồn lên trước, nó đẩy taxi quay đầu nữa. Trong khi đội quản lý cao tốc và lực lượng chức năng đang khắc phục vụ tai nạn trên.
Thì khoảng 30 phút sau, một chiếc xe khách loại 50 chỗ lao tới đâm liên tiếp vào đoàn xe đang chạy với tốc độ chậm qua hiện trường.
Hai xe tải, một xe 7 chỗ và một xe taxi bị tông hư hỏng nghiêm trọng.
Nhiều người trên 5 phương tiện bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu, trong đó có một phụ nữ tử vong tại bệnh viện.
Trung Lương lên Sài Gòn. Chạy tới đây thì thấy hai xe đang bị tai nạn thì em thắng chậm chậm chậm lại.
Từ phía sau là chiếc xe Isuzu này nó tông em.
Tông mạnh không? Dạ.
Tông mạnh, tông xoay mấy vòng rồi mới lộn lại.
Lúc đó thì em chỉ biết ngồi thôi, xe thắng lại thì mở cửa ra xuống khách không sao hết.
Ngay sau khi xảy ra hai vụ tai nạn liên tiếp, rất đông lực lượng chức năng tỉnh Long An.
Đội cảnh sát giao thông số 5, đội quản lý cao tốc có mặt khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc.
Bước đầu xác định nguyên nhân dẫn đến cả hai vụ tai nạn liên quan đến việc tài xế không làm chủ tốc độ khi điều khiển phương tiện.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ tai nạn trong các bản tin thời sự sau.